Tối 25 tháng 3, công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại dịch vụ sản xuất Hùng Thanh.
Chủ đầu tư dự án trung cư Carina đã phát đi thông cáo về tình hình khắc phục sự cố cháy trung cư xảy ra vừa qua.
Theo thông cáo nêu trên, ngày 23 tháng 3, chủ đầu tư đã hỗ trợ 100 triệu đồng một người đối với các trường hợp tử vong.
Thăm hỏi, hỗ trợ đối với trường hợp được điều trị tại bệnh viện.
Tính đến ngày 25 tháng 3, chủ đầu tư đã hỗ trợ cho 13 trường hợp tử vong và 42 trường hợp bị thương đang điều trị tại bệnh viện với số tiền 1,82 tỷ đồng.
Cũng kể từ ngày 23 tháng 3, căn hộ tại trung cư Carina Plaza được khắc phục và đủ điều kiện vào ở.
Ngoài ra, chủ đầu tư đã bố trí chỗ ở tạm tại trung cư Citygate Towers.
Kể từ tối ngày 25 tháng 3, xe máy không bị hư hỏng của cư dân sinh sống tại trung cư Carina Plaza được nhận lại và sử dụng.
Đối với xe bị hỏng hoàn toàn, chủ đầu tư đề nghị cư dân cung cấp đủ hồ sơ cần thiết để làm bảo hiểm và đền bù.
Đối với việc sửa nhà, kể từ ngày 26 tháng 3, chủ đầu tư tiến hành sửa chữa trong 30 ngày.